Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Hải Dương vừa họp bàn các giải pháp tăng cường phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Đến hết ngày 28 tháng 7, tỉnh Hải Dương đã ra soát trên 2.200 người từ Đà Nẵng trở về.
Sở Y tế Hải Dương ra soát hoàn thiện lại kịch bản các cấp độ phòng chống dịch, phối hợp với công an tỉnh theo dõi các trường hợp từ Đà Nẵng về.
Sẵn sàng xét nghiệm cho người có biểu hiện ho, sốt.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh tiếp tục kiểm soát tốt việc cách ly tại Trung đoàn 125 và khách sạn.
Sở Giáo dục và Đào tạo chủ động xây dựng kế hoạch cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông trong điều kiện diễn ra dịch COVID-19.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh đã có công văn yêu cầu người đi và đến từ thành phố Đà Nẵng về Hải Dương trong vòng 14 ngày.
Kể từ ngày 14 tháng 7, phải thực hiện khai báo y tế, cách ly, theo dõi sức khỏe 14 ngày tại nhà, tạm dừng vận chuyển hành khách từ Hải Dương đi Đà Nẵng và ngược lại.